Từ 2 năm nay, cùng với quy định tới năm 2020, giáo viên tiểu học, trung học cơ sở phải có trình độ đại học được nêu trong Luật Giáo dục 2000.
Thì việc các trường cao đẳng sư phạm địa phương khó tuyển sinh, thậm chí là nhiều ngành của nhiều trường không thể tuyển sinh được là một hệ quả dễ đoán trước.
Vậy tồn tại hay không tồn tại trước những yêu cầu thực tế hiện nay là điều mà nhiều trường cao đẳng sư phạm đang lúng túng để đi tìm lời giải cho mình.
Trường Cao đẳng Sư phạm Thái Nguyên là một trong 33 trường cao đẳng sư phạm còn tồn tại được đến ngày nay, trong khi các trường khác hoặc đã giải thể hoặc đã sáp nhập.
Tuy nhiên, tương lai của trường như thế nào thì vẫn là một điều khó đoán định.
Mùa tuyển sinh năm nay, dù kết quả có phần khả quan hơn năm trước khi kết thúc đợt tuyển sinh đầu tiên đạt hơn 50% chỉ tiêu.
cho cả hai ngành tiểu học và mầm non. Nhưng với các ngành đào tạo giáo viên trung học cơ sở thì không tuyển được một thí sinh nào. Giáo viên mầm non và tiểu học thì chúng tôi đạt hiệu suất 100%. Tại vì số lượng thí sinh vào các ngành mầm non và tiểu học thì nó phù hợp với quy mô đào tạo của nhà trường, phù hợp với năng lực của nhà trường và chúng tôi làm rất tốt việc này. Đấy, tuy nhiên đối với ngành trung học cơ sở, ví dụ toán, lý, hóa, sinh là do những năm vừa rồi chúng tôi không tuyển sinh được, do vậy đội ngũ.
Giáo viên của chúng tôi hiện tại là phải nói là cũng đang thừa.
Trường Cao đẳng Sư phạm Quảng Trị cũng va phải kịch bản tương tự, thậm chí còn trầm trọng hơn.
Với ba dãy giảng đường chính, khu vực nhà hiệu bộ đa chức năng có thể đáp ứng được việc học cho hơn 3.000 sinh viên.
Thế nhưng hiện nay chỉ có khoảng 200 sinh viên chính quy đang theo học.
Trong đó, năm học 2019 2020, nhà trường chỉ tuyển sinh được hơn 40 sinh viên.
Cụ thể hóa của cái nghị quyết 29 đó là cái luật giáo dục mới ra đời, luật giáo dục sửa đổi năm 2019 và sẽ có hiệu lực vào tháng 7 năm 2020.
Thì trong đó có quy định rất là rõ đối với chuẩn của giáo viên tiểu học trở lên thì phải là tốt nghiệp đại học sư phạm.
Thì đó cũng là một trong những nguyên nhân mà tôi nghĩ rằng là tại thời điểm hiện nay thì đó là nguyên nhân chính.
Làm cho các thí sinh khi người ta mong muốn đăng ký vào các trường sư phạm.
Là người ta phải cân nhắc, bởi vì người ta học một cái trường, khi người ta tốt nghiệp ra trường.
Thì phải đủ cái chuẩn để người ta có thể đi xin việc.
Với trường Cao đẳng Sư phạm Quảng Trị của chúng tôi thì đội ngũ cũng có trình độ rất là cao.
Do đó nếu như mà không được giảng dạy thì tôi nghĩ rằng là đó cũng là một cái nguồn lãng phí rất là lớn.
Về cái nguồn lực và mong rằng là sẽ có một cái.

Chúng tôi có thể là cống hiến hết mình cho đất nước, cho xã hội, cho thế hệ tương lai mai sau.
Hiện đội ngũ giảng viên của trường Cao đẳng Sư phạm Quảng Trị rất mạnh.
Với trình độ tiến sĩ, thạc sĩ chiếm đến 97.
Nhưng nghịch lý xảy ra khi đội ngũ này lại không có sinh viên để dạy.
Từ tình hình thực tế như vậy, chúng tôi thấy rằng là việc sắp xếp lại hệ thống các trường sư phạm là tất yếu.
Tuy nhiên, sắp xếp như thế nào để vừa phù hợp và vừa không ảnh hưởng đến việc làm của hàng ngàn giảng viên.
Các cơ sở đào tạo giáo viên là vấn đề mà tôi nghĩ rằng là Chính phủ và Bộ Giáo dục Đào tạo cần phải quan tâm hàng đầu.
Chúng tôi rất mong Bộ Giáo dục và Đào tạo nghiên cứu kỹ vấn đề này trước khi có cái chương trình và cái kế hoạch cụ thể.
Bởi vì hiện nay thì các trường đại học sư phạm, cao đẳng sư phạm vẫn gánh trên vai mình một cái trọng trách rất là lớn lao.
Chứ không phải là rơi vào cái hoàn cảnh bế tắc không có việc làm.
Đây là thực trạng đáng buồn không chỉ xảy ra với cơ sở đào tạo ngành sư phạm tại Quảng Trị hay Thái Nguyên.
Mà ở hầu hết các địa phương, có lẽ các trường cao đẳng sư phạm đều rơi vào tình cảnh tương tự.
Năm học 2019-2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo có nhiệm vụ quan trọng là trình Thủ tướng Chính phủ.
Ban hành quy hoạch mạng lưới các cơ sở giáo dục đại học và sư phạm giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Và tầm nhìn đến năm 2035 đề ra từ năm hai nghìn.
Sắp xếp tổ chức lại các trường sư phạm trọng điểm tại các vùng miền.
Nhưng đến nay thì nhiệm vụ cần giải quyết này vẫn đang đứng trước nhiều thách thức.
Sắp xếp, tổ chức lại các trường sư phạm và thành lập một số trường sư phạm trọng điểm.
Đó là tên đề tài khoa học công nghệ cấp quốc gia do nhóm nghiên cứu thuộc Đại học Thái Nguyên thực hiện.
Chủ nhiệm đề tài là giáo sư tiến sĩ Phạm Hồng Quang, giám đốc Đại học Thái Nguyên.
Sau gần 2 năm nghiên cứu công phu, đề tài đã nhận được sự đồng thuận khá cao.
Về các vấn đề cốt lõi, quan điểm, mục tiêu, giải pháp, lộ trình của việc sắp xếp hệ thống các cơ sở đào tạo giáo viên.
Và được Bộ Giáo dục và Đào tạo sử dụng như một trong những căn cứ để xây dựng đề án sắp xếp mạng lưới các trường sư phạm trình chính phủ.
Nguyên tắc sắp xếp mà nhóm nghiên cứu đề xuất trong đề án đó là dựa trên hai nguyên tắc.
Thứ nhất là nguyên tắc khuyến khích tự nguyện các trường sư phạm sáp nhập để tăng cái nguồn lực của các trường.
Nguyên tắc thứ hai là nguyên tắc bắt buộc.
Có nghĩa là Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ xây dựng một bộ chuẩn trường sư phạm.
Và dựa trên bộ chuẩn này thì Bộ sẽ tiến hành rà soát, đánh giá các cơ sở đào tạo giáo viên trong cả nước.
Và từ đó để sắp xếp lại mạng lưới các trường sư phạm theo ba mức.
Đối với các trường sư phạm mà đạt mức 1 thì sẽ đề xuất để xây dựng và hình thành các cái trường trọng điểm.
Còn đối với các cái trường mà đạt mức 2.
Thì sẽ đề xuất để xây dựng các cái trường sư phạm chủ chốt.
Và các trường còn lại thì sẽ là các trường vệ tinh của các trường sư phạm chủ chốt và trọng điểm.
Và đặc biệt đối với các trường mà không đạt chuẩn chất lượng của bộ tiêu chuẩn.
Thì Bộ sẽ có giải pháp để giải thể hay sáp nhập các trường không đảm bảo chất lượng.
Đề án đặt ra mục tiêu đến năm hai nghìn.
Hình thành một mạng lưới các trường sư phạm.
Gồm hai trường sư phạm trọng điểm cho miền Bắc và miền Nam.
Từ 6 đến 8 trường sư phạm chủ chốt.
Đến năm 2030, tiến hành sắp xếp tổ chức để hệ thống có 3 trường sư phạm trọng điểm.
Ở ba miền Bắc, Trung, Nam và từ 3 đến 5 trường sư phạm chủ chốt.
Các cơ sở đào tạo giáo viên khác sẽ được chuyển thành vệ tinh của các trường sư phạm trọng điểm và chủ chốt.
Các trường trọng điểm có nhiệm vụ đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nghiên cứu phát triển khoa học giáo dục, chuyển giao kết quả nghiên cứu khoa học đối với giáo dục phổ thông.
Bồi dưỡng đội ngũ giáo viên cốt cán cho các địa phương, tư vấn chính sách cho Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Còn các trường chủ chốt và vệ tinh sẽ thực hiện đào tạo giáo viên cho các vùng.
Bồi dưỡng giáo viên đại trà theo nhu cầu của địa phương.
Việc sắp xếp quy hoạch lại mạng lưới các trường sư phạm như thế nào luôn là bài toán khó.
Vì động chạm tới hàng vạn giảng viên lẫn cán bộ quản lý.
Chưa tính đến một hệ thống tài sản khổng lồ.
Lãnh đạo nhiều trường cao đẳng sư phạm đang lo lắng không biết các trường sẽ đào tạo ra sao.
Hay buộc lòng phải giải thể, sát nhập hoặc chạy đua nâng cấp vào lúc này.
Hiện nay thì chúng ta đang triển khai thực hiện cái chương trình tổng thể.
Và với cái chương trình tổng thể này thì cái nhu cầu bồi dưỡng và đào tạo lại đối với lại giáo viên là rất cần thiết.
Vậy thì cái nhu cầu bồi dưỡng và đào tạo lại đó.
Các trường cao đẳng có thực hiện được cái nhiệm vụ này hay không?
Thứ nhất là nếu nói về mặt trình độ đào tạo thì là không đáp ứng được.
Với lý do rằng cho dù có đào tạo lại hay bồi dưỡng thì cũng vẫn phải là tương đương với trình độ đại học.
Và đây là thuộc về nhiệm vụ các trường đại học.
Như vậy nếu như các trường cao đẳng sư phạm muốn tồn tại.
Thì theo cái hướng để có thể đào tạo lại và bồi dưỡng thì hoặc sẽ phải được nâng cấp.
Hoặc sẽ phải là một thành viên của các trường.
Đại học sư phạm, đại học sư phạm.
Việc nâng cấp không phải là điều thuận lợi.
Với lý do ở đây như phần trên tôi đã nêu, hầu hết các trường cao đẳng sư phạm là trực thuộc các tỉnh.
Cho nên nâng cấp để thành một cái trường đại học trực thuộc cấp tỉnh thì lại còn nhiều vấn đề bàn.
Là đại học ở tỉnh đấy đã cần thiết hay không cần thiết và quy mô sẽ phát triển như thế nào.
Là một cái trường vệ tinh thành viên của các trường đại học thì hiện nay cũng đang có những các khó khăn.
Một trong những cái đơn vị đầu tiên mà thành thành viên của trường.
Đại học Sư phạm là trường Cao đẳng Sư phạm Hà Nam.
Và đã có quyết định là thành thành viên của trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Quyết định này đã có cách đây gần 3 năm.
Nhưng đến nay cái mô hình hoạt động cũng chưa thật sự hiệu quả và chưa rõ mô hình.
Như vậy tức là nếu đưa vào đấy cũng phải xem xét lại về cái mô hình đào tạo.
Câu chuyện giữ hay bỏ trường sư phạm địa phương.
Mặc dù vẫn còn nhiều ý kiến trái chiều, song thực tế cũng như bất cứ một ngành nghề nào.
Trường sư phạm, nơi đào tạo giáo viên cũng phải tuân theo quy luật cung cầu của thị trường.
Tại một số địa phương thì nhiều trường cao đẳng sư phạm đã được sáp nhập để tinh gọn.
Và nâng cao hiệu quả đầu tư công trong bối cảnh nhu cầu giáo viên đang bão hòa.
Đối chiếu với yêu cầu của thực tiễn, đây có thể coi là những bước đi và hành động quyết đoán.
Để đổi mới căn bản và toàn diện nền giáo dục nước nhà.
Trở lại với câu chuyện của trường Cao đẳng Sư phạm Thái Nguyên.
Mặc dù rất tích cực chủ động, tự đổi mới, tìm tòi những hướng đi giúp nhà trường có thể tồn tại.
Vượt qua những khó khăn trước mắt, song cũng không thể đứng ngoài kế hoạch sát nhập để tinh gọn.
Và nâng cao hiệu quả đầu tư công trong bối cảnh nhu cầu giáo viên đang bão hòa.
Về lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp thì có đề ra cái mục tiêu là sáp nhập 3 cái trường cao đẳng thuộc tỉnh.
Bao gồm là trường Cao đẳng Kinh tế Tài chính Thái Nguyên.
Trường Cao đẳng Y tế Thái Nguyên và trường Cao đẳng Sư phạm Thái Nguyên.
Sáp nhập thành cái trường, một trường cao đẳng thuộc tỉnh.
Và để cụ thể hóa cái kế hoạch của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã ban hành kế hoạch số 39.
Giao cho Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan, đơn vị có liên quan.
Xây dựng tờ trình.
Đề án sáp nhập ba cái trường cao đẳng thuộc tỉnh.
Tính đến tháng 4 năm 2019, cả nước đã có 13 trường cao đẳng sư phạm.
Được cấp có thẩm quyền phê duyệt kế hoạch sáp nhập.
Trong đó có trường Cao đẳng Sư phạm Lào Cai.
Với 112 cán bộ viên chức, trong đó có 5 tiến sĩ, 71 thạc sĩ, 26 cử nhân.
Cao đẳng Sư phạm Lào Cai đã được sáp nhập vào phân hiệu Đại học Thái Nguyên tại Lào Cai.
Là cơ sở giáo dục đại học công lập nằm trong hệ thống giáo dục quốc dân trực thuộc Đại học Thái Nguyên.
Sau khi sang phân hiệu Đại học Thái Nguyên.
Thì có lẽ là cái môi trường làm việc sẽ mở ra cho chúng tôi rất nhiều cái cơ hội mới.
Vì chúng tôi được tiếp xúc với cái việc giảng dạy ở đại học.
Đồng thời cũng mở ra cho tất cả các em sinh viên một cái cơ hội mới hơn.
Là trước đây các em mới học ở cao đẳng.
Thì bây giờ các em có thể chuyển tiếp học lên cao hơn nữa.
Học cao hơn nữa như là đại học hoặc cao hơn nữa là học thạc sĩ.
Thực hiện lộ trình sát nhập, tỉnh Lào Cai đã tập trung đầu tư cho trường cao đẳng sư phạm.
Và hỗ trợ phân hiệu Đại học Thái Nguyên tại Lào Cai xây dựng cơ sở vật chất, trường lớp, nhà công vụ.
Mua sắm trang thiết bị thực hành, thí nghiệm với tổng diện tích đất là 17,76 ha ban hành.
Và thực hiện chính sách thu hút, đào tạo.
Cán bộ, giảng viên có trình độ tiến sĩ, thạc sĩ.
Đến nay, cơ bản đã đáp ứng tốt các yêu cầu hoạt động giảng dạy, đảm bảo chất lượng.
Thì sáp nhập trường Cao đẳng Sư phạm Lào Cai vào với phân hiệu Đại học Thái Nguyên tại Lào Cai thì trong thời gian vừa qua.
Thì có thể nói là cái thứ nhất, cái ý nghĩa quan trọng thứ nhất là nó đã kích thích được cái sự phát triển được các trường đại học địa phương.
Phải nói hiện nay ta rất khó khăn trong việc đó.
Cái thứ hai là.
Đã huy động tập trung được cái nguồn lực về cơ sở vật chất.
Phải nói là sau khi sáp nhập cái trường Cao đẳng Sư phạm Lào Cai vào với phân hiệu.
Thì cái cơ sở vật chất phục vụ đào tạo nó đã được nâng lên rất là tốt và đáp ứng yêu cầu của việc đào tạo.
Đặc biệt là nguồn lực từ các nguồn tỉnh Lào Cai hỗ trợ, Bộ Giáo dục Đào tạo hỗ trợ, rồi của Đại học Thái Nguyên hỗ trợ.
Nên là có thể khẳng định hiện nay cái cơ sở vật chất phục vụ cho đào tạo tại phân hiệu Đại học Thái Nguyên tại tỉnh Lào Cai.
Thì nó đã đáp ứng rất tốt cái yêu cầu của đào tạo tại đây.
Nó cũng là một cái mô hình mà để có thể các địa phương khác có thể học tập theo.
Thực tế tồn tại và phát triển mạng lưới các cơ sở giáo dục đại học cao đẳng luôn tiềm ẩn những thay đổi nội tại.
Cho phù hợp với sự vận động, sự phát triển và đáp ứng nhu cầu nhân lực cho xã hội.
Sự ổn định bao giờ cũng chỉ là tương đối.
Sát nhập, giải thể, trở thành vệ tinh hay chuyển đổi chức năng, nhiệm vụ của trường sư phạm địa phương không hẳn có tính cấp bách.
Nhưng cũng không nên duy trì mãi tình trạng lay lắt như những năm vừa qua.
Sớm quy hoạch lại mạng lưới đào tạo của ngành sư phạm là để phát triển, là có cơ sở thực tiễn, chứ không phải việc làm duy ý chí.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.